Ngày 20 tháng 5 năm 2024, quyền Chủ tịch nước Võ Thị Ánh Xuân, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Đã gửi điện chia buồn tới quyền Tổng thống Iran Mohammad Mokhber.
Chủ tịch Quốc hội Trần Thanh Mẫn đã gửi điện chia buồn tới Chủ tịch Quốc hội Iran Mohammad Bagher Ghalibaf.
Được tin Tổng thống nước Cộng hòa Hồi giáo Iran Ibrahim Raisi, Bộ trưởng Ngoại giao Iran.
Hossein Amir Abdollahian và một số quan chức cấp cao Iran thiệt mạng trong vụ tai nạn máy bay ngày 19 tháng 5 năm.
2024. Ngày 20 tháng 5, quyền Chủ tịch nước Võ Thị Ánh Xuân, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Đã gửi điện chia buồn tới quyền Tổng thống Iran Mohammad Mokhber.
Chủ tịch Quốc hội Trần Thanh Mẫn đã gửi điện chia buồn tới Chủ tịch Quốc hội Iran Mohammad Bagher Ghalibaf.
Cùng ngày, Bộ trưởng Ngoại giao Bùi Thanh Sơn đã gửi điện chia buồn tới quyền Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Iran Ali Bagheri Kani.
Tổng thống Iran Ibrahim Raisi và Bộ trưởng Ngoại giao ngày 20 tháng 5 đã được xác nhận đã thiệt mạng sau khi trực thăng chở họ.
Bị rơi ở khu vực rừng núi giáp biên giới với Azerbaijan trong bối cảnh sương mù dày đặc.
6 người khác trên trực thăng, bao gồm cả thành viên phi hành đoàn, cũng thiệt mạng.
Chiếc trực thăng Bell 212 do Mỹ sản xuất chở ông Raisi được cho là đã có tuổi đời hàng chục năm.
Các biện pháp trừng phạt của phương Tây đối với Iran kể từ cuộc cách mạng năm 1979 và sau đó là về chương trình hạt nhân.
Đã khiến Tehran gặp khó khăn trong việc có được các phụ tùng thay thế hoặc mua máy bay mới.
Kể từ lệnh trừng phạt đầu tiên của Mỹ đối với Iran cách đây 45 năm, nền kinh tế Iran bị ảnh hưởng sâu rộng.
Và đặc biệt là các hãng hàng không của nước này bị tác động nặng nề.
Nhưng tình hình địa chính trị căng thẳng với các nước láng giềng của Iran và đặc biệt là mối quan hệ căng thẳng của nước này.
Với Israel và Mỹ cũng đã dẫn đến những sai lầm chết người, khiến hàng trăm người thiệt mạng.
Iran đổ lỗi cho Mỹ về vụ tai nạn máy bay trực thăng khiến Tổng thống Iran Ibrahim Raisi thiệt mạng.
Điều này đã được cựu Ngoại trưởng Iran, ông Mohammad Javad Zarif tuyên bố.
Theo vị cựu Ngoại trưởng Iran, hành động của Mỹ nhằm cấm bán máy bay và phụ tùng cho Iran.
Bất chấp phán quyết của tòa án quốc tế, đã đóng vai trò then chốt trong thảm kịch.
Ông Zarif cho rằng Mỹ phải chịu trách nhiệm về thảm kịch liên quan tới vụ rơi trực thăng của Tổng thống.
Họ đã cấm bán máy bay và phụ tùng cho Iran, bất chấp quyết định của tòa án quốc tế.
Mặc dù vậy, quan điểm nói trên của Iran không nhận được sự đồng tình từ cộng đồng quốc tế.
Đặc biệt khi họ phải là người biết rõ tình trạng mất an toàn của máy bay khi nhiều linh kiện đã quá hạn sử dụng rất lâu.
Sự kiện trên cũng đặt ra câu hỏi về độ an toàn của những máy bay chở khách hàng phương Tây đang được hàng không Iran sử dụng.
Bởi Tehran đang cố tìm cách duy trì kỹ thuật cho chúng theo biện pháp không chuẩn mực.
Cần nhắc lại, vụ tai nạn máy bay trực thăng chở Tổng thống Iran Ibrahim Raisi.
Ngoại trưởng Hossein Ami, Thống đốc tỉnh Đông Azerbaijan Malek Rahmati xảy ra gần làng Uzi trong rừng Abaran.
Theo tổ chức Trăng lưỡi liềm đỏ Iran, toàn bộ hành khách và phi hành đoàn trên trực thăng đã thiệt mạng tại chỗ.
Hiện tại, công tác thu dọn hiện trường và điều tra đang được tiến hành.
Kết quả sơ bộ cho thấy chiếc trực thăng rơi từ độ cao 2.500 m và bốc cháy.
Đống đổ nát được lực lượng cứu hộ phát hiện một ngày sau thảm họa.
Phó Tổng thống Iran Mansouri xác nhận cái chết của Tổng thống Raisi và những người đi cùng ông.
Tehran đã tuyên bố để tang 5 ngày và lễ tang sẽ diễn ra vào ngày 21 tháng.
Ngày 20 tháng 5, Mỹ bác tuyên bố rằng các lệnh trừng phạt của Washington lên Iran là nguyên nhân gây ra vụ tai nạn trực thăng.
Chở Tổng thống Iran và Ngoại trưởng Iran và các quan chức khác, theo hãng tin AP.
Người phát ngôn Hội đồng An ninh Quốc gia Nhà Trắng John Kirby gọi các cáo buộc là hoàn toàn vô căn cứ.
Khẳng định rằng Mỹ chưa xác định được nguyên nhân vụ tai nạn hôm 19 tháng 5.
Ngay cả khi các nguồn tin Iran chỉ ra sương mù dày đặc là nguyên nhân chính.
Các nguồn tin chính thức của Iran cho rằng điều kiện bay kém là nguyên nhân gây lo ngại, đặc biệt là sương mù.
Mọi quốc gia đều có trách nhiệm trong việc đảm bảo sự an toàn và độ tin cậy đối với thiết bị của mình.
Người phát ngôn Hội đồng An ninh Quốc gia Nhà Trắng cho rằng không có gì đáng ngạc nhiên.
Khi Iran sẽ một lần nữa tìm cách đổ lỗi cho Mỹ về những vấn đề do chính họ gây ra.
Ông Kirby đưa ra phát biểu trên sau khi giới lãnh đạo Iran cho rằng lệnh trừng phạt của Mỹ.
Khiến Iran không đủ thiết bị bảo trì máy bay đã góp phần gây ra vụ tai nạn của ông Raisi.
Bên cạnh việc bác bỏ các cáo buộc trên, ông Kibai cũng cho rằng sự ra đi của ông Raisi dự kiến.
Sẽ không có tác động đáng kể đến mối quan hệ giữa Mỹ và Iran.
Cũng như sự hỗ trợ của Iran đối với các nhóm vũ trang Hồi giáo ở Trung Đông như Hamas.
Theo ông Kirby.
Chúng ta phải giả định rằng lãnh đạo tối cao Iran là người đưa ra những quyết định này.
Và sẽ đảm bảo sắp xếp chỉ những ứng cử viên đáp ứng nhiệm vụ của ông ấy cho vị trí tổng thống.
Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Lloyd Austin ngày 20 tháng 5 cho biết.
Mỹ tiếp tục theo dõi tình hình xung quanh vụ tai nạn trực thăng rất đáng tiếc.
Nhưng nói thêm rằng ông không thấy bất kỳ tác động an ninh khu vực nào vào thời điểm này.
Sau vụ rơi trực thăng khiến Tổng thống Iran Ibrahim Raisi.
Và Bộ trưởng Ngoại giao Hossein Amir Abdollahian thiệt mạng.
Iran đang tiến hành mở cuộc điều tra về nguyên nhân gây nên những mất mát lớn này.
Từ đây, một số điều kỳ lạ về chiếc máy bay.
Cũng như lý do gây nên vụ tai nạn cũng dần được hé lộ.
Như báo Sức khỏe và Đời sống đã thông tin.
Ngày 19 tháng 5, khi Tổng thống Raisi cùng phái đoàn trên đường trở về.
Sau buổi lễ khánh thành một con đập ở biên giới Iran với Azerbaijan.
Thì chiếc trực thăng chở họ bị rơi khi hạ cánh xuống vùng đồi núi hiểm trở.
Với điều kiện thời tiết xấu.
Theo hãng thông tấn Tasnim.
Chín người có mặt trên chiếc trực thăng gặp nạn.
Gồm Tổng thống Ibrahim Raisi.
Ngoại trưởng Hossein Amir Abdollahian.
Thống đốc tỉnh Đông Azerbaijan Malek Rahmati.
Một giáo sĩ, hai phi công và ba nhân viên an ninh.
Đáng chú ý, cuộc điều tra ban đầu của nhóm cứu hộ Thổ Nhĩ Kỳ cho thấy.
Chiếc trực thăng chở Tổng thống Iran Ibrahim Raisi.
Không có bộ phát tín hiệu hoặc đã tắt thiết bị này.
Có thông tin cho rằng.
Chính phủ Iran đã được giới chức nước này hối thúc.
nên mua hai trực thăng của Nga.
Để chuyên chở các nhà lãnh đạo. Do lo ngại về mức độ an toàn của phi đội trực thăng cũ kỹ.
bởi chiếc trực thăng gặp nạn là bell hai trăm mười hai
Do Mỹ sản xuất từ những năm 1960 và có sức chở 15 người.
Trước đó, Sir Rick Layton.
Một đại tá không quân Mỹ đã nghỉ hưu cho biết.
Một trong những nguyên nhân vụ tai nạn.
Có thể là do Iran thiếu phụ tùng thay thế cho chiếc máy bay.
Do vậy, phụ tùng thay thế chắc chắn sẽ là một vấn đề đối với người Iran.
Trong trường hợp ấy.
Ông nghĩ rằng nguyên nhân là việc khó tìm phụ tùng thay thế.
Các lệnh trừng phạt.
Cộng với thời tiết xấu trong vài ngày qua ở khu vực Tây Bắc Iran.
Vị đại tá này cho hay.
Tất cả những điều đó đã tạo ra một loạt sự cố.
Dẫn đến một loạt quyết định mà phi công.
Và thậm chí có thể cả chính Tổng thống.
Đã đưa ra khi sử dụng chiếc máy bay này.
Và chuyện không may đã xảy ra.
Theo kết luận mà hãng thông tấn IRNA trích dẫn.
Trực thăng chở Tổng thống Raisi bị rơi do trục trặc kỹ thuật.
Tuy nhiên, cơ quan này không nêu rõ thông tin chi tiết về sự cố của trực thăng.
Cũng trong ngày 20 tháng 5.
Cựu Ngoại trưởng Iran Mohammad Javad Zarif đã nhấn mạnh rằng.
Mỹ phải chịu trách nhiệm về vụ tai nạn.
Do đã áp đặt các lệnh trừng phạt đối với ngành hàng không của Iran.
Theo một số nhà quan sát Iran.
Các lệnh trừng phạt quốc tế trong nhiều thập niên.
Đã khiến phi đội máy bay của Iran bị suy yếu.
Và đây có thể là nguyên nhân dẫn đến thảm kịch hôm 19 tháng 5.
Qua ghi nhận, Iran đã phải chịu các lệnh trừng phạt quốc tế nghiêm ngặt.
kể từ kích mạng hồi sáu năm một nghìn chín trăm bảy mươi chín
1979. Trong đó, các biện pháp trừng phạt.
Kéo dài suốt nhiều thập niên của Mỹ.
Đã ngăn cản Iran mua máy bay và phụ tùng mới của phương Tây.
Sanam Vakil, chuyên gia về Trung Đông tại Chatham House.
Nhóm nghiên cứu có trụ sở tại London cho biết.
Ngành hàng không Iran từ lâu đã phải hứng chịu các lệnh trừng phạt.
Bà khẳng định Iran đã chứng kiến rất nhiều sự cố hàng không.
Không chỉ trực thăng mà cả các vụ tai nạn máy bay.
Và bà nghĩ điều này chắc chắn liên quan đến các lệnh trừng phạt.
Bà Vakil nói rằng mặc dù bà không có thông tin chi tiết.
Về các tình huống xung quanh vụ tai nạn hôm
Tháng 5. Thế nhưng các thông tin được công bố cho thấy.
Hai trong số các nhà lãnh đạo hàng đầu của Iran.
Gồm Tổng thống và Ngoại trưởng, đã ngồi trên một chiếc trực thăng cũ kỹ.
Thực tế, chính quyền Iran đã cố gắng tăng cường sản xuất trong nước.
Và cung cấp các bộ phận máy bay phù hợp để đối phó với các lệnh trừng phạt.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia, các phụ tùng công nghệ cao quan trọng.
Trong ngành hàng không có thể khó chế tạo trong nước.
Điểm yếu nhất của trực thăng là phi hành đoàn.
Vì không có nhiều phi công có thể bay trong thời tiết xấu.
Khu vực miền núi có những đặc điểm riêng, có sườn núi, có dốc, có chỗ gập ghềnh.
Một phi công có kinh nghiệm từng bay trên núi đều biết rõ điều này.
Và người đó cần chuẩn bị trước mọi tình huống.
Chuyên gia cho biết thêm, khi đi vào khu vực có sương mù dày đặc.
Các phi công lái trực thăng chở Tổng thống Raisi buộc phải tính toán độ cao an toàn.
Dù vậy, trực thăng này dường như đã bay dưới độ cao cho phép.
Theo ông Vadim Bazikin, một phi công trực thăng của Nga cho biết.
Sương mù thường dày 300 đến 500 mét.
Đáng lẽ các phi công phải kiểm tra kỹ lưỡng xem có cơ hội hạ cánh hay không.
Nếu không thì đáng lẽ họ phải quay đầu lại, không có lựa chọn nào khác.
được biết ngay sau khi áp dụng các lệnh trừng phạt vào năm một nghìn chín trăm bảy mươi chín
1979, lĩnh vực hàng không của Iran đã bị ảnh hưởng đặc biệt nặng nề.
Sau khi chính phủ nước này không thể nhập khẩu máy bay mới.
Iran đã phải chứng kiến vô số vụ tai nạn máy bay chết người tăng vọt.
trong những năm một nghìn chín trăm tám mươi một nghìn chín trăm chín mươi và đầu những năm hai nghìn
Vào đầu những năm 2000. Trọng tâm của các lệnh trừng phạt của Mỹ.
Đối với hàng không Iran là lệnh cấm nước này nhập khẩu.
Bất kỳ máy bay hoặc thiết bị máy bay nào.
Được sản xuất với hơn 10% linh kiện của Mỹ.
Điều đó đã loại trừ khả năng Iran mua máy bay hoặc trực thăng mới của phương Tây.
Đồng thời cũng khiến Tehran gặp khó khăn trong việc tìm kiếm các bộ phận cần thiết.
Để bảo trì các phi đội bay cũ kỹ của mình.
Một số máy bay phản lực của Nga cũng phụ thuộc vào các bộ phận của Mỹ.
Do đó, việc tìm nguồn cung ứng những thứ đó cũng gặp khó khăn đối với Iran.
Bất chấp mối quan hệ chặt chẽ giữa Tehran và Moscow.
Theo Viện Cận Đông Washington, tính đến tháng 4 năm 2019,
23 hãng hàng không Iran đang vận hành 156 máy bay.
Trong tổng số 300 máy bay ở nước này.
Cho thấy gần một nửa số máy bay của Iran không thể bay vì phải chờ phụ tùng thay thế.